Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 2 tháng 10 vừa qua, tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, bất ngờ xảy ra lũ quét.
Và đây được xem là trận lũ quét lớn nhất trong vòng 20 năm qua trên địa bàn huyện.
Gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản tại thị trấn Mường Xén, xã Tả Cạ và xã Tây Sơn.
Để nhanh chóng chia sẻ giúp đỡ chính quyền, nhân dân huyện Kỳ Sơn.
Ngay trong đêm ngày 3 tháng 10, 50 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An.
Đã vượt quãng đường gần 200 km để giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống.
Trung tâm thị trấn Mường Xén, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An tan hoang sau trận lũ quét.
Đặt chân tới đây, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả.
Do lũ quét tại các cơ quan, đơn vị, trường học.
Với những lớp bùn đất dày như thế này đã gây nhiều khó khăn cho công tác thu dọn.
Nhưng bằng tinh thần, trách nhiệm.
Lực lượng công an Nghệ An đã phối hợp tích cực với quân đội, cấp ủy, chính quyền và nhân dân.
Cùng chung tay khắc phục hậu quả cơn lũ quét.
đặt chân tới đây các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động đã nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả
với những lớp bùn đất xày như thế này đã gây nhiều khó khăn cho công tác thu dọn

đặt chân tới đây các cán bộ chiến sát cơ động đã nhanh chóng triển khai công tác khắc phục hậu quả
Góp phần giúp người dân ở huyện biên giới này sớm ổn định cuộc sống.